Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay có những nội dung chính sau đây.
Thưa quý vị, chiều nay, sau khi thảo luận và cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc thi đua khen thưởng đối với đại biểu các cơ quan của Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã phát biểu bế mạc phiên họp thứ 20 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, phiên họp thứ 20 là phiên đầu tiên của năm mới Quý Mão.
Cũng là phiên họp đầu tiên thực hiện theo quy chế mới của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phiên họp đã bám sát và hoàn thành toàn bộ nội dung theo kế hoạch, cho ý kiến về ba dự án luật.
Ba nghị quyết, dự thảo nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân, thảo luận và quyết định một số vấn đề quan trọng khác.
Như tổ chức.
Địa giới hành chính, xem xét và phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ về bổ nhiệm đại sứ đặc mệnh toàn quyền.
Của Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cơ quan liên quan khẩn trương hoàn thiện các dự án luật.
Các dự thảo nghị quyết để trình Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến, đảm bảo chất lượng, hiệu quả, kịp thời.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị và một số đơn vị có liên quan thuộc Bộ.
Về tình hình công tác thể dục thể thao, công tác thể thao thành tích cao và kế hoạch chuẩn bị lực lượng.
Huấn luyện viên, vận động viên thể thao công an nhân dân tham dự SEA Games 32.
Phát biểu chỉ đạo buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, hoạt động thể dục thể thao trong Công an Nhân dân.
Đóng vai trò rất quan trọng nhằm tăng cường sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, đồng thời phục vụ cho các hoạt động.
Nghiệp vụ của lực lượng công an các cấp, quảng bá hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an đến nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân cũng tham gia vào thể thao thành tích cao trong hoạt động thể dục thể thao của nước nhà.
Khu vực và thế giới. Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị tăng cường hoạt động hợp tác quốc tế.
Giao lưu quốc tế đối với hoạt động thể dục thể thao, chú trọng các môn thể thao truyền thống phục vụ công tác.
Chiến đấu của lực lượng công an nhân dân như võ thuật, bắn súng, điền kinh, bơi lội, rà soát đưa ra các tiêu chuẩn tiêu chí.
Rèn luyện thể lực, thể dục thể thao cho cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng, đặc biệt trong các nhà trường Công an Nhân dân.
Nghiên cứu việc phát triển trung tâm thể dục thể thao từ bộ đến công an các đơn vị địa phương, thể thao phong trào.
Và thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân. Về công tác chuẩn bị lực lượng tham gia SEA Games 32.
Bộ trưởng Tô Lâm động viên các huấn luyện viên, vận động viên và đội ngũ làm công tác thể thao trong Công an Nhân dân.
Tiếp tục nỗ lực rèn luyện, phấn đấu đạt thành tích cao, nhất là với các môn thể thao thi đấu Olympic.
Vì truyền thống lực lượng công an nhân dân, vì vinh quang của Tổ quốc.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy Công an Nhân dân, 11 tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2023.
Và thực hiện chương trình phối hợp giữa Bộ Công an và Báo Nhân dân về công tác tuyên truyền nhiệm vụ.
bảo vệ an ninh trật tự xây dựng lực lượng công an nhân dân giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an phối hợp với Báo Nhân dân phát động cuộc thi viết.
Với chủ đề Bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở, đồng thời ra mắt giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đồng chủ trì buổi lễ.
Lễ phát động được tổ chức trực tuyến từ Hội trường Bộ Công an đến Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Từ tình hình thực tiễn công tác chiến đấu và những kết quả đạt được của lực lượng công an cấp cơ sở.
Bộ Công an và Báo Nhân dân đồng tổ chức cuộc thi viết với chủ đề Bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Cuộc thi là dịp để các nhà báo chuyên nghiệp, các cây bút trong và ngoài ngành công an, cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Tham gia viết các tác phẩm dự thi dưới các góc nhìn đa chiều, phản ánh trung thực, sinh động về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Tại cơ sở với bản chất mưu trí dũng cảm, nỗ lực vượt khó vì nhân dân phục vụ.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã thực hiện nghi thức ra mắt giao diện mới Cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Việc nâng cấp và chính thức ra mắt giao diện mới của Cổng thông tin điện tử Bộ Công an góp phần nâng cao hiệu quả công tác phát ngôn.
Cung cấp thông tin tuyên truyền của Bộ Công an trên Internet nhằm mang tới cho người dân và bạn đọc một giao diện hiện đại.
Phù hợp với xu thế phát triển của khoa học công nghệ, đáp ứng nhu cầu khai thác thông tin trên lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự và dịch vụ công trực tuyến.
Tổng biên tập báo Nhân dân Lê Quốc Minh đánh giá sự ra mắt giao diện mới của Cổng thông tin điện tử Bộ Công an khẳng định bước đi mới.
Ngày càng lớn mạnh, phát triển, có hình thức chia sẻ thông tin thuận lợi hơn cho người dùng.
Đồng chí cũng bày tỏ vinh dự cùng Bộ Công an chủ trì cuộc thi viết với chủ đề Bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở, đồng thời nhấn mạnh đây là cuộc thi viết.
Không chỉ giới hạn các nhà báo chuyên nghiệp mà mở rộng cho nhiều thành phần tham dự, kể cả người dân, nên chắc chắn sẽ có màu sắc khác biệt so với những cuộc thi trước đây.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn nhận được sự đồng hành ủng hộ của các cơ quan báo chí trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Các cây bút chuyên và không chuyên cùng toàn thể nhân dân tích cực tham gia cuộc thi viết, góp phần thắp sáng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân nói chung.
Công an cơ sở nói riêng bằng những tác phẩm báo chí để nhân dân thêm hiểu và thêm tin yêu vào lực lượng công an nhân dân.
Để cuộc thi đạt được kết quả tốt nhất, tôi mong muốn công an các đơn vị địa phương, các cơ quan báo chí và các đơn vị có liên quan đẩy mạnh công tác tuyên truyền về mục đích, ý nghĩa và thể lệ về cuộc thi.
Đối với nhiều hình thức, nhiều kênh thông tin để mỗi nhà báo, phóng viên, cộng tác viên, cán bộ, đảng viên.
Và nhân dân nắm, hưởng ứng và tích cực tham gia ủng hộ cuộc thi này.
Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương sẵn sàng tạo mọi điều kiện giúp đỡ, hỗ trợ các nhà báo, phóng viên, biên tập viên và nhân dân trong quá trình tác nghiệp thực tế ở cơ sở.
Liên quan đến giao diện mới của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an phải thực sự là cầu nối, tăng cường sự quan hệ gắn bó mật thiết.
Giữa lực lượng công an với nhân dân, là kênh thông tin chính thống, công khai, hữu ích để nhân dân bày tỏ tâm tư.
Nguyện vọng, tham gia ý kiến kiến nghị, giám sát, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu thông tin trong thời kỳ đẩy mạnh chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ số và xu thế phát triển của xã hội hiện nay.
Tin phóng viên chúng tôi vừa chuyển về.
Hôm nay, Tỉnh ủy Sơn La tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Qua 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8, thế trận lòng dân trên địa bàn tỉnh Sơn La được xây dựng ngày càng vững chắc.
Tạo tiềm lực chính trị, tinh thần cho việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Sự kết hợp giữa phát triển kinh tế xã hội với tăng cường quốc phòng an ninh chuyển biến tích cực.
Thực hiện tốt công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế, đặc biệt là với nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Góp phần củng cố, vun đắp và tô thắm thêm mối quan hệ tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào.
Đồng thời góp phần đấu tranh làm thất bại những âm mưu thủ đoạn diễn biến hòa bình, gây bạo loạn, lật đổ của các thế lực thù địch.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao kết quả Đảng bộ và nhân dân các dân tộc Sơn La.
Đạt được trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc 10 năm qua, đề nghị tỉnh Sơn La tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Tập trung tuyên truyền nâng cao nhận thức đội ngũ cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân đối với chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Trong tình hình mới, đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội gắn với quốc phòng an ninh.
Tiếp tục thực hiện tốt các nhiệm vụ của nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, cụm thi đua số 2 Bộ Công an gồm công an các tỉnh Lai Châu, Lạng Sơn, Điện Biên, Lào Cai, Hà Giang, Sơn La và Cao Bằng.
Tổ chức hội nghị ký kết giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
Trong năm 2022, công an 7 tỉnh đã triển khai toàn diện sâu rộng.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc với nhiều kết quả quan trọng.
Qua đó, bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới quốc gia, giữ vững ổn định về chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc rộng khắp.
Trên cơ sở đó, Cụm thi đua số 2 Bộ Công an đã xây dựng giao ước thi đua với 12 nội dung trọng tâm gắn liền với khẩu hiệu hành động.
Xây dựng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại và thảo luận thống nhất quy chế tổ chức, cơ chế tăng cường trao đổi thông tin và sự phối hợp giữa các hoạt động trong cụm.
Nhiều ý kiến tại hội nghị cũng đã thảo luận về một số chỉ tiêu, việc xét điểm đối với từng tiêu chí và nội dung thi đua.
Trên tinh thần đảm bảo phong trào phù hợp với đặc điểm tình hình ở từng địa phương nhằm thực hiện đạt và vượt mức tất cả các chỉ tiêu công tác Bộ Công an giao.
Đồng thời đảm bảo phong trào thi đua phải thực chất, không mang tính hình thức và phải có tính lan tỏa tích cực.
Trên cơ sở đó, phát hiện và nhân rộng nhiều mô hình, biện pháp, cách làm hay và các điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị, trực tiếp bảo vệ các thế hệ lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước, các cơ quan, cụm di tích trọng yếu của đất nước.
Các đoàn khách quốc tế sang thăm và làm việc tại Việt Nam, các sự kiện chính trị quan trọng do Đảng, Nhà nước tổ chức.
Vinh dự và trách nhiệm đó được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an giao cho lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
Trải qua 70 năm, một chặng đường đầy gian khổ, song cũng rất đỗi vẻ vang, với lời thề bất tử, chỉ biết còn Đảng thì còn mình.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh vệ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, xứng đáng là thanh bảo kiếm sắc bén, bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Lực lượng cảnh vệ chính thức thành lập ngày 16 tháng 2 năm 1953.
Theo sắc lệnh số 141 của Chủ tịch Hồ Chí Minh, song các tổ chức tiền thân đã được ra đời ngay khi Đảng rút vào hoạt động bí mật, đặc biệt từ khi Chủ tịch Hồ Chí Minh về nước lãnh đạo cách mạng Việt Nam vào năm 19.
Quên mình vì nhiệm vụ, sẵn sàng hy sinh cho Tổ quốc, đó là những phẩm chất nổi bật của những người chiến sĩ cảnh vệ Việt Nam.
Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, 559 cán bộ chiến sĩ cảnh vệ đã anh dũng hy sinh.
Và rất nhiều thế hệ cán bộ chiến sĩ đã trở thành những tấm gương quả cảm.
Cho nên mình nói nó càng ác liệt, còn đảng là còn mình, mà mất đảng là mất mình mới mất.
Cho nên mình phải bảo vệ lại, không còn con đường nào khác hơn.
Tôi rất tự hào là một chiến sĩ của lực lượng cảnh vệ đã góp phần nhỏ bé của mình trong công tác bảo vệ lãnh tụ, bảo vệ Đảng.
Muốn bảo vệ tốt phải có kỹ thuật, phải giữ được bí mật.
Và phải có thái độ tốt đối với đồng bào.
Lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh dành riêng cho lực lượng cảnh vệ.
chủ tịch hồ chí minh dành riêng cho lực lượng cảnh vệ
Đã hết sức thành công và hiệu quả.
Toàn bộ các đại diện phía Hoa Kỳ tham gia sự kiện đều rất ấn tượng với chất lượng công việc.
Cũng như công tác đảm bảo an ninh cho sự kiện này.
Yêu cầu nhiệm vụ về công tác bảo vệ ngày càng nhiều thách thức.
Đòi hỏi lực lượng cảnh vệ công an nhân dân phải thật sự vững mạnh, tinh nhuệ với bản lĩnh chính trị cao và nghiệp vụ sắc bén.
Trong đó, nỗ lực phấn đấu xây dựng lực lượng cảnh vệ đến năm 2030.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính.
cảnh vệ hiện đại theo tinh thần nghị quyết số mười hai của bộ chính trị
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo đề xuất của Chính phủ hiện nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã đưa vào chương trình công tác năm 2000.
Nội dung cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Vì vậy, chúng tôi cũng đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Rà soát tình hình thực tế, báo cáo các cấp có thẩm quyền.
Trình Chính phủ xem xét để báo cáo với Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét và quyết định.
Trong thời gian tới nhằm tăng cường khung khổ pháp lý.
Và cơ sở chính trị cho lực lượng cảnh vệ ngày càng trưởng thành và phát triển.
Suốt đời phấn đấu, sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Bảy mươi năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng cảnh vệ công an nhân dân khẳng định vai trò đặc biệt quan trọng.
Trên mặt trận bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm, là lá chắn thép bảo vệ Đảng, nhà nước.
Và chế độ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa hoàn tất hồ sơ.
Và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Kiều Tiến Tâm, sinh năm 1994.
Trú tại thành phố Lào Cai về hành vi giết người.
Tâm chính là đối tượng đã uống rượu nhưng vẫn điều khiển phương tiện giao thông.
Thậm chí còn có hành vi không chấp hành hiệu lệnh.
Tăng tốc vượt qua chốt kiểm tra và đâm thẳng vào một đồng chí cảnh sát giao thông.
trong khi đang thi hành công vụ.
Kết quả điều tra xác định vào khoảng 21 h ngày 6 tháng 2.
Tổ công tác thuộc công an tỉnh Lào Cai do thiếu tá Quách Văn Trường.
Phó đội trưởng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai làm tổ trưởng.
Tiến hành kiểm tra kiểm soát, xử lý chuyên đề vi phạm nồng độ cồn.
Tại km số 39 + 900 đại lộ Trần Hưng Đạo, quốc lộ 4E.
Phát hiện một nam thanh niên đi xe máy biển kiểm soát 24 P5.
Chở theo một người điều khiển với tốc độ cao có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Lúc này, thiếu tá Trường ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Nhưng người điều khiển phương tiện là Kiều Tiến Tâm không chấp hành hiệu lệnh.
Tăng tốc vượt qua chốt kiểm tra và đâm thẳng vào đồng chí Trường.
Khiến đồng chí Trường bị hất văng lên cao, ngã xuống lòng đường, bị thương rất nặng.
Tiến hành đo nồng độ cồn đối với Tâm, kết quả là 0,303 mg trên một lít khí thở.
Hành vi của bị can Kiều Tiến Tâm đủ các yếu tố để cấu thành tội danh giết người.
Quy định tại khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản để lấy tiền trả nợ.
Đoàn Văn Thiện sinh năm 1991, trú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tiến hành khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Theo cơ quan công an, Thiện là nhân viên tín dụng tại một chi nhánh ngân hàng.
Trên địa bàn phường Thạc Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Tận dụng các mối quan hệ trong công việc, Thiện làm thêm dịch vụ đáo hạn tín dụng.
Và nhiều lần vay mượn tiền của một bị hại để làm ăn.
Trong tháng 3 năm 2021, Thiện tiếp tục vay bị hại 1,5 tỷ đồng để đáo hạn tín dụng cho khách.
Tuy nhiên đến hẹn, đối tượng lại không trả được số tiền trên.
Nên bị hại đã viết đơn đến cơ quan công an trình báo về hành vi lừa đảo của Thiện.
Còn tại tỉnh Hà Nam, Công an thành phố Phủ Lý vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Bá Nam.
Trịnh Ngọc Huy và Vũ Đức Thịnh về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó ngày 31 tháng 1 năm 2023, trên mạng xã hội TikTok đăng tải đoạn video clip.
Một nhóm nam thanh niên chèn ép xe ô tô đánh nhau gây ùn ứ giao thông theo chiều Hà Nội Ninh Bình.
Trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình, tạo dư luận xấu trong nhân dân, ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã làm rõ ba đối tượng trên là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do bức xúc với một người điều khiển xe ô tô lạng lách đánh võng trên đường cao tốc.
Nên Nam, Huy và Thịnh đã điều khiển xe ô tô ép chèn xe ô tô của người này phải dừng vào làn khẩn cấp.
Sau đó cả nhóm đã xông vào đánh.
Xe khách dừng đón trả khách trên đường dẫn lên cao tốc.
Người dân lập hàng quán lấn chiếm hành lang an toàn giao thông đường bộ.
Đây là thực trạng đang diễn ra trên các tuyến đường dẫn lên cao tốc Hạ Long Hải Phòng thuộc địa phận thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Mặc dù các lực lượng chức năng địa phương thường xuyên tuyên truyền, nhắc nhở, xử lý.
Thế nhưng tình trạng vi phạm vẫn tiếp diễn, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Tuyến đường dẫn nút giao Tiền Phong, đường Phong Hải lên cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Bất chấp nguy cơ mất an toàn cho hành khách và các phương tiện khác.
Xe khách biển kiểm soát 15B 45058 ngang nhiên dừng đón trả khách ngay giữa lòng đường.
Một số khác thì vô tư đỗ hẳn xe, bốc xếp hàng hóa.
Nhiều khu vực thuộc hành lang an toàn giao thông đường bộ nút giao cũng bị các hàng quán xâm chiếm, gây mất trật tự và mỹ quan đô thị. Khi có lực lượng chức năng đến làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát hay nhắc nhở thì họ không không họ thực chấp hành mà họ không bán hàng ở tại khu vực này nữa. Thế còn không lúc nào vắng người thì họ lại bê ghế ra họ ngồi, xong đó là nhu cầu thực tế thì khe.
Theo tìm hiểu của phóng viên ANTV, để trốn tránh sự kiểm tra xử lý của lực lượng chức năng.
Một đội ngũ người cảnh giới hay vẫn được gọi là cò cũng đã được các nhà xe bố trí tại các nút giao.
Khi lực lượng công an thị xã Quảng Yên tuần tra thì lập tức những người này gọi điện thông báo cho các nhà xe tránh né.
Khiến công tác xử lý vi phạm vô cùng khó khăn.
Trước cái thực trạng, đội cảnh sát giao thông cũng đã tham mưu cho lãnh đạo công an thị xã đề xuất với chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thị xã chỉ đạo các cái ban ngành liên quan khảo sát sớm quy hoạch cái điểm đón khách công cộng.
Tại cái khu vực để phục vụ cái nhu cầu của nhân dân.
Thứ hai là khảo sát, lắp camera an ninh phục vụ cho giám sát và xử lý các trường hợp.
Để giải quyết rứt điểm tình trạng xe khách bất chấp biển cấm dừng đón trả khách trên đường dẫn lên cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Tại các nút giao trên địa bàn thị xã Quảng Yên như thời gian qua.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Thì hơn hết chính là ý thức của người tham gia giao thông trong việc chấp hành luật an toàn giao thông.
Bởi những vi phạm trên tiềm ẩn nguy cơ cao về mất an ninh trật tự cũng như tai nạn giao thông xảy ra bất kỳ lúc nào.